Tại Thanh Hóa, Công an huyện Hà Trung phối hợp với lực lượng công an trong và ngoài tỉnh.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiền Lương, sinh năm 1985, ở Khang Đình, Yên Mông.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đang có hành vi tàng trữ vận chuyển ma túy vũ khí nóng.
Lực lượng chức năng đã kịp thời áp sát đối tượng, thu hồi một khẩu súng bắn đạn bi.
Một khẩu súng K54, một khẩu súng K59 cùng 20 viên đạn.
Trong đó hai khẩu súng đạn đã lên nòng.
Khám xét xe bán tải biển kiểm soát 29C 65007 do Nguyễn Tiền Lương điều khiển.
Phát hiện 150 viên ma túy tổng hợp, hai gói ma túy đá.
Ngoài các tăng vật nêu trên, công an còn thu giữ một hộ chiếu.
4 điện thoại di động, 220 triệu đồng liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng.
Công an huyện Hà Trung, phòng pc 47, công an Thanh Hóa đã hoàn thiện hồ sơ.
Bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an tỉnh Lào Cai tiếp tục điều tra thụ lý.
Được biết, Nguyễn Tiền Lương là đối tượng trong vụ buôn bán 10 bánh heroin.
Đang bị công an Lào Cai truy nã.